Trợ cấp cho giáo viên nghỉ hưu chưa hưởng phụ cấp thâm niên.
Đây là nội dung chính của Nghị định số 14/2020 do Chính phủ ban hành ngày 24 tháng 1 và có hiệu lực từ ngày 15 tháng 3.
Để được hưởng trợ cấp, giáo viên phải đáp ứng đủ 3 điều kiện.
Trực tiếp giảng dạy, giáo dục, hướng dẫn thực hành và tham gia đóng bảo hiểm xã hội từ 5 năm trở lên.
Nghỉ hưu trong khoảng thời gian từ ngày 1 tháng 1 năm 1994 đến ngày 31 tháng 5 năm 2000.
Đang hưởng lương hưu tại thời điểm ngày 1 tháng 1 năm 2012.
Trong trường hợp bị tạm dừng hưởng lương hưu thì được hưởng trợ cấp sau khi được hưởng lại lương hưu.
Mức trợ cấp được quy thành tiền và tính theo công thức.
Số tiền trợ cấp bằng mức lương hưu tháng nhân với 10%, nhân với số năm được tính trợ cấp.
Trong trường hợp giáo viên đủ điều kiện hưởng trợ cấp nhưng chưa được hưởng trợ cấp.
Mà từ trần từ ngày 1 tháng 1 năm 2012 trở về sau.
Thì vợ chồng, bố mẹ hoặc con có thể được làm hồ sơ nhận chế độ trợ cấp theo quy định.
Những người thân này phải chịu trách nhiệm trước pháp luật về hồ sơ và khoản tiền trợ cấp nhận được.